Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật.
Mở đầu sẽ là những số liệu về dịch bệnh COVID-19.
Theo bản tin dịch COVID-19 ngày 12 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày hôm qua, nước ta có hơn 10.200 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Số ca mắc mới là 8.982 ca.
Còn tại Hà Nội, Sở Y tế thành phố cho biết.
Thành phố ghi nhận thêm 165 ca covid mười chín mới, trong đó có 27 ca trong cộng đồng.
Và trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thành phố Hà Nội đã có điều chỉnh.
Ở cả 4 cấp độ dịch thuộc cấp xã phường so với báo cáo đánh giá 6 ngày trước đó.
Có tới 40 phường xã ở Hà Nội không còn màu xanh.
Nơi khác đã lên cấp độ màu vàng và riêng phường Phú Đô thì thành màu đỏ.